Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức mới nhất về an ninh trật tự. Mở đầu là thông tin đến từ Nghệ An. Đang tàng trữ gần 400 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Vi Khun Khăm sinh năm 1984, trú tại bản Buộc, xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đã bị lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ. 6 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua 12 tháng 6, tại khu bản Buộc, xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, lực lượng Bộ đội Biên phòng Nghệ An, đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan tỉnh Nghệ An, Công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An đã phối hợp bắt giữ Vi Khun Khăm khi đối tượng đang vận chuyển hai gói màu xanh chứa 370 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại di động.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng mang số ma túy trên đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.

Số 151 đường Hồ Tùng Mậu, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Tùng biết trong két sắt của cửa hàng có nhiều tiền nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 11 giờ ngày 9 tháng 6, Tùng có mang theo một con dao nhọn gọt hoa quả giấu ở trong tay áo, lợi dụng cửa hàng chỉ có hai nhân viên là anh Thường và chị Thủy.
Tùng đã dùng dao khống chế. Khi bị nhân viên ngăn cản thì Tùng đã dùng dao đâm vào vai trái của anh Thường và đâm vào bắp tay trái, đùi trái của chị Thủy, rồi tìm két sắt để lấy tiền nhưng không mở được két.
Sau đó Tùng đã bỏ trốn. Đến khoảng 13 h ngày 11 tháng 6, Tùng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn phường Phú Diễn. Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sự lơ là, mất cảnh giác của người dân vùng nông thôn, thời gian gần đây, các đối tượng trộm cắp tài sản đã gia tăng hoạt động, gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Hà Nam đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trong nhân dân, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh trấn áp hiệu quả với loại tội phạm này. Vào cuối tháng 3 năm 2019, lợi dụng lúc gia đình anh Đào Xuân Cảnh, xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, Hà Nam đi vắng, đối tượng Vũ Văn Trường, sinh năm 1990, trú tại xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, đã bẻ khóa, đột nhập vào quán cà phê vườn của gia đình nạn nhân, lấy trộm một tivi, một bếp nướng, một đồng hồ đeo.

trước tình hình đó công an tỉnh hà nam đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền nâng cao tinh phạm này
Quản lý chặt chẽ di biến động của các đối tượng trong diện quản lý, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm trộm cắp trên các phương tiện thông tin đại chúng để nhân dân cảnh giác, phòng ngừa.
Với sự chủ động, quyết tâm phá án cao, từ đầu năm 2019 đến nay, các lực lượng đã điều tra, triệt phá trên 17 vụ trộm cắp, cướp giật tài sản, bắt gần 30 đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Dân thì khi đi làm cần phải chú ý là vẫn phải có người trông coi hoặc là có các cái biện pháp bảo.